Từ lâu, cây chè san tuyết, chè tà xùa, chè Mộc Châu đã là một trong những hàng hóa có giá trị kinh tế cao của tỉnh Sơn La.
Để cây chè trở thành sản phẩm chủ lực cho phát triển kinh tế.
Thời gian qua, tỉnh Sơn La đã tích cực tìm kiếm nhiều biện pháp nhằm đưa sản phẩm chè hướng tới thị trường xuất khẩu.
Gia đình chị Hà Thị Hương thuộc đội sản xuất số 5, công ty cổ phần chè Triềng Ve, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Là một trong những hộ gia đình tiêu biểu trong sản xuất chè của công ty.
Gắn bó với cây chè đã được gần 7 năm, chỉ với 2.600 m2, năm 2016 đã cho gia đình chị thu nhập gần 50 triệu đồng.
Riêng lứa trẻ xuân năm 2017 đã thu được trên 10 triệu đồng.
Nhờ có khoản thu nhập đó, cuộc sống của gia đình chị đã dần ổn định hơn. Trước kia trồng lúa thì bây giờ trồng chè thì quá là thay đổi luôn, ổn định cái đời sống, bởi vì thu nhập chè nó hiệu quả hơn. Còn lúa.
Chỉ có đủ ăn, chưa có năm không đủ ăn quanh năm, bởi vì lúa nó không được năng suất cao, bởi vì lúa của địa phương nó năng suất thấp.
Còn đây là toàn bộ sản phẩm lứa chè xuân năm 2017 của công ty cổ phần chè Triềng Ve với sản lượng 50 tấn chè thành phẩm, giá trị khoảng 350 triệu đồng.
Những bao chè đang được xếp lên container chuẩn bị đưa tới Afghanistan, một trong những thị trường tiềm năng mà doanh nghiệp này hướng tới.

Sản lượng chè thành phẩm của doanh nghiệp đều đã được xuất khẩu. Tính riêng năm 2016 đã xuất khẩu được 670 tấn với giá trị là 50 tỷ đồng.
Đối với sản xuất kinh doanh chè thì cái điều kiện tiên quyết nhất vẫn là chữ tín, là uy tín và thương hiệu của doanh nghiệp.
Uy tín rất là quan trọng vì nó đảm bảo cho doanh nghiệp làm tốt công tác xuất nhập khẩu.
Muốn vậy thì công ty phải tổ chức tốt cái khâu tổ chức sản xuất, từ sản xuất nông nghiệp đến công nghiệp.
Đến chế biến đến.
Bao bì nhãn mác đến tiêu thụ đến công tác phân loại sản phẩm.
Tức là làm sao đảm bảo công ty là chất lượng công ty là đảm bảo về ngoại hình cũng như nội chất.
Hiện nay tỉnh Sơn La có gần 5.000 hectare chè.
Trong quý I năm 2017, xuất khẩu chè đạt khoảng 500.000 usd.
Thị trường xuất khẩu tập trung chủ yếu sang Afghanistan, chiếm gần 50% giá trị.
Còn lại xuất sang thị trường các nước Lào, Đài Loan, Pakistan, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Theo định hướng đến năm hai nghìn.
Sơn La sẽ phát triển diện tích chè lên 7 ha và xuất khẩu cũng chính là hướng đi cho cây chè của Sơn La.
Riêng chủ trương của tỉnh Sơn La trong thời gian tới về trồng cây chè.
Thì chúng tôi tập trung vào thâm canh, nâng cao chất lượng sản phẩm sạch.
Làm sao mà chè của Sơn La nói chung và chè Mộc Châu nói riêng là phải giữ được thương hiệu.
Đảm bảo chất lượng cho người tiêu dùng và có nhiều sản phẩm phục vụ.
Đời sống của bà con, của nhân dân và xu hướng là chúng ta phải xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Theo đánh giá của các chuyên gia, Việt Nam hiện là nước sản xuất chè lớn thứ bảy và xuất khẩu chè lớn thứ năm trên thế giới.
Khối lượng xuất khẩu chè 3 tháng đầu năm ước đạt 26 tấn, giá trị đạt 38 triệu đô la Mỹ.
Mặc dù xuất khẩu chè từ đầu năm đến nay tăng cả lượng và giá trị.
Nhưng theo các chuyên gia, hiện thị phần xuất khẩu chè của Việt Nam vào các nước phát triển còn khá thấp.
Các sản phẩm chè chỉ xuất khẩu chủ yếu.
Dưới dạng nguyên liệu, thương hiệu vẫn còn hạn chế.
Đây cũng là thách thức lớn của ngành chè Sơn La, đó là phải thay đổi hình ảnh, tư duy sản xuất.
Cũng như cơ chế chính sách về quản lý để doanh nghiệp xuất khẩu và nhà sản xuất có điều kiện phát triển.